Việt Nam đứng trong top 5 các quốc gia xuất khẩu nông sản lớn nhất thế giới nhưng chưa phát triển mạnh về thương hiệu nên giá trị gia tăng chưa cao.
Đây là nội dung được các đại biểu quan tâm tại cuộc hội thảo diễn ra sáng nay tại Hà Nội do Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương tổ chức.
Quá trình hội nhập đang là thách thức không nhỏ khi các doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam phải đối mặt với một loạt vấn đề cạnh tranh về thị trường, các biện pháp bảo hộ.
Xây dựng thương hiệu nông sản đặt ra yêu cầu khắt khe về an toàn chất lượng, tiêu chuẩn, quy chuẩn.
Khó khăn lớn nhất là về các cái vấn đề tiêu chuẩn. Tiêu chuẩn của châu Âu họ rất là ngặt nghèo, trong đó những tiêu chuẩn về organic.
Chúng ta phải sản xuất nó với những cái công nghệ và với những cái quy chuẩn tốt nhất theo tiêu chuẩn của châu Âu.
Triển vọng các mặt hàng nông sản Việt xuất khẩu vào EU là rất lớn.
Vì vậy, các doanh nghiệp cần nỗ lực hơn nữa trong việc nâng cao chất lượng, giá trị nông sản của mình để tăng năng suất và giá trị xuất khẩu.
Yêu cầu của doanh nghiệp chúng ta giờ phải đảm bảo được chất lượng cho toàn bộ chuỗi cung ứng.
Có nghĩa là chúng ta cũng cần phải hướng dẫn ngư dân, nông dân sản xuất theo các chuỗi quy chuẩn mà chúng ta hướng đến cái thị trường mục tiêu.
Tiếp theo đó là chúng ta phải đảm bảo được vấn đề truy xuất được các nguồn gốc xuất xứ của tất cả các sản phẩm trong toàn bộ cái chu trình của sản phẩm bán ở châu Âu.
Hết quý 2 năm 2018, Việt Nam có hơn 10 sản phẩm nông sản xuất khẩu chủ lực, có mặt trên 160 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó có sản phẩm xuất trên 1 tỷ đô la Mỹ như cà phê, gạo, điều, rau quả và có mặt nhiều thị trường lớn như Mỹ, EU và Nhật Bản.